Ngày 3 tháng 2 năm 1946, tờ bạc tài chính Việt Nam đầu tiên ra đời, mở đầu cho việc xây dựng nền tiền tệ Việt Nam.
Và hình ảnh Bác Hồ được in trên mỗi tờ tiền đã trở thành biểu tượng.
Mới đây tại Hà Nội đã diễn ra triển lãm cá nhân của nhà sưu tập Phạm Minh Quốc.
Với bộ sưu tập về hình tượng Bác Hồ trên giấy bạc Việt Nam.
Trong khuôn khổ buổi triển lãm đã diễn ra buổi tọa đàm giữa những nhân chứng lịch sử.
Những họa sĩ đã từng vẽ hình tượng Bác lên tờ giấy bạc Việt Nam.
Họ đã chia sẻ nhiều câu chuyện và kỷ niệm thú vị trong quá trình sáng tạo chân dung của Bác.
Thông qua chương trình, một lần nữa người xem hiểu rõ hơn lịch sử hình thành tiền giấy Việt.
Với hình ảnh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, biểu tượng xuyên suốt, tiếp nối các giá trị truyền thống trong lịch sử tiền tệ.
Bộ sưu tập cũng là nguồn khảo cứu có giá trị giúp các nhà nghiên cứu lịch sử tìm hiểu.
Về quá khứ hình thành và phát triển cùng đất nước của đồng tiền Việt Nam.